Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ xe container chở hàng trăm chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng từ trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào lúc 15 h 30 phút, trong lúc làm nhiệm vụ trên quốc lộ 1A đoạn thuộc địa phận huyện Xuân Lộc.
Lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra đột xuất xe container đông lạnh biển số 51C 47607.
Do lái xe Trần Huyền Thắng, 46 tuổi điều khiển, đang lưu thông hướng từ tỉnh Bình Thuận về thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 77 thùng chứa 462 chai rượu ngoại Chivas 21, loại 1 lít một chai.
Toàn bộ số rượu trên đều không có tem nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ.
Bước đầu lái xe Thắng cho biết, được thuê vận chuyển lô hàng trên từ tỉnh Bình Thuận và giao tại một địa điểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ lô hàng, niêm phong để tiếp tục điều tra làm rõ.